Tại Phú Yên, mặc dù giá thu mua sắn nguyên liệu tại nhà máy dao động mức 2.400 đồng một kg củ tươi.
Đây là mức giá khá cao giúp cho người trồng sắn có lãi.
Thế nhưng mưa kéo dài nhiều ngày qua làm sắn thối củ hàng loạt.
Gây thiệt hại lớn cho người dân địa phương. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Sông Hinh.
Hơn 2,5 hectare sắn của chị Nguyễn Thị Nga ở Buôn Trinh, xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Mới chỉ được gần 7 tháng tuổi nhưng đã phải nhổ bán non vì sắn bị thối củ.
Với diện tích này, vụ trước, sắn 10 tháng tuổi, gia đình chị thu được 70 tấn sắn tươi, nay đào bới hết cũng chỉ được 36 tấn. Thời tiết nó mưa, năm nay nó mưa muộn, nó mưa nhiều quá nên nó thối. Như đây thì có lẽ phải hết 60%, hơn 60% luôn đấy. Chỉ còn 40 đến 35% còn lại thôi, còn hầu hết là thối. So với mọi năm thì là như vậy đấy. Năm ngoái nó cũng.
Không thối mức độ này nhưng mà năm nay là thối quá nhiều luôn. Ở vùng cao hơn, điều kiện thoát nước tốt.
Năm hectare sắn của ông Maha ở xã Eatron nhìn lá vẫn xanh tốt, nhưng khi nhổ lên, hầu hết củ to đã bị thối.
Mè có chỗ nó né nước thì nó tưới nhiều, nhưng mà trên bằng bằng này nó tưới ít rồi. Một cây nó là chắc cũng được hai củ, một củ đổ lại.
Huyện Sông Hinh có trên 10 hectare sắn.
Chiếm hơn một nửa diện tích sắn của tỉnh Phú Yên, hiện hơn 3 hectare đã thu hoạch.
Đợt mưa cuối năm 2018 vừa qua khiến hầu hết diện tích sắn còn lại bị thối củ từ 15% đến 60%, làm mất sản lượng, giảm độ bột.
Trên địa bàn huyện ấy, là rất nhiều các cái diện tích ở các địa phương là bị coi như là thối củ, thối củ.
Trước tình hình đó thì Ủy ban nhân dân huyện cũng đề nghị.
Tức là công ty tinh bột sắn Phú Yên cũng triển khai, tức là tăng cường ưu tiên cho các xã, cho các bà con.
Tức là thu hoạch sớm những cái diện tích mà bị thối củ và xử lý bao vây những cái diện tích mà đang có nguy cơ là bị thiệt hại trong cái đợt vừa qua.
Sắn có biểu hiện thối củ, càng để lâu càng thất thoát.
Những ngày này, nông dân huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên phải chạy đôn chạy đáo.
Tìm kiếm nhân công nhổ bắn sắn để giảm bớt thiệt hại.